Ngày 28 tháng 11, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Nam đã có buổi tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 8 với cử tri tỉnh Hà Nam.
Cử tri tỉnh Hà Nam mong muốn Đảng, Nhà nước, Quốc hội tiếp tục xây dựng, hoàn thiện về cơ chế lãnh đạo chỉ đạo.
Đồng bộ hóa các quy định của pháp luật đối với lực lượng vũ trang, về chế độ chính sách cho cán bộ chuyên trách ở cơ sở.
Sau khi thực hiện sáp nhập thôn xóm tổ dân phố, quan tâm giáo dục thế hệ trẻ, vấn đề đầu tư cho phát triển nông nghiệp.
Biện pháp khắc phục tình trạng ô nhiễm môi trường các dòng sông, ảnh hưởng nghiêm trọng đến nguồn nước sinh hoạt của nhân dân.
và nguồn nước phục vụ trong sản xuất nông nghiệp.
Các ý kiến kiến nghị của cử tri đã được các đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Nam tiếp thu đầy đủ.
Và sẽ được tổng hợp gửi đến các cấp các ngành chức năng xem xét, giải quyết và trình tại kỳ họp tới của Quốc hội.
Một số vấn đề cử tri quan tâm thuộc thẩm quyền đã được đại biểu Quốc hội tỉnh trao đổi làm rõ tại buổi tiếp xúc.